Thưa quý vị, chiến thắng ngày 30 tháng 4 năm 1975 là thành quả vĩ đại trong sự nghiệp giải phóng dân tộc, giải phóng xã hội do Đảng ta và Chủ tịch Hồ Chí Minh lãnh đạo, là trang sử hào hùng trói lọi trên con đường dựng nước và giữ nước hàng ngàn năm lịch sử của dân tộc.
Chiến tranh đã lùi xa, nhưng những chiến công oanh liệt và sự hy sinh cao cả của các thế hệ cha anh, trong đó đóng góp to lớn của lực lượng công an nhân dân trong sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc sẽ không bao giờ phai, mãi tô thắm truyền thống cách mạng vẻ vang của Đảng, của dân tộc và của Công an Nhân dân Việt Nam anh hùng.
Phát huy truyền thống quý báu đó, mỗi cán bộ chiến sĩ công an nhân dân cần tiếp tục phấn đấu luyện rèn như thế nào để đủ sức chiến đấu và năng lực công tác.
Góp phần đấu tranh làm thất bại mọi âm mưu.
Động phá hoại của các thế lực thù địch và các loại tội phạm khác, bảo vệ vững chắc an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội.
Xin mời quý vị cùng lắng nghe những phân tích của Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Mạnh Hà, nguyên Viện trưởng Viện Lịch sử Đảng, Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.
Với tinh thần tất cả vì miền Nam ruột thịt, từ năm 1959 cho đến ngày 30 tháng 4 năm 1975, Bộ Công an đã chi viện trên 11.000 cán bộ chiến sĩ công an cho chiến trường miền Nam.
Vừa là hậu phương lớn chi viện mọi mặt cho an ninh miền Nam về lực lượng, hậu cần, kỹ thuật, phương tiện, vũ khí, đánh thắng mọi âm mưu hoạt động phá hoại của các cơ quan tình báo, gián điệp, cảnh sát Mỹ ngụy.
Vừa ra sức phát triển, xây dựng lực lượng, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ đấu tranh bảo vệ Đảng, giữ vững an ninh trật tự, bảo vệ công cuộc xây dựng chủ nghĩa xã hội ở miền Bắc. Đầu tiên thì xin được cảm ơn ông đã dành thời gian cho truyền hình Công an Nhân dân trong một ngày đặc biệt như thế này. Vâng thưa ông, với những đóng góp của lực lượng Công an Nhân dân thì giải phóng miền Nam đã thực.